Ở vùng sâu vùng xa của tỉnh Gia Lai, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống mà nhiều người dân đồng bào dân tộc thiểu số lại tìm đến cái chết như một cách để giải thoát.
Vấn nạn này đang để lại nhiều hệ lụy đối với gia đình và có tác động tiêu cực đến xã hội. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Gia Lai.
Hơn 2 tháng sau cái chết đau lòng của Đinh Chiêu, người con trai lớn trong gia đình, vợ chồng anh Đinh Bay ở làng Tờ Nùng 2, xã Ia Ma, huyện Công Trò vẫn chưa hết bàng hoàng.
Cái chết bất ngờ của em đã khiến gia đình nghèo này càng suy kiệt. Toàn bộ tích cóp của gia đình vẫn không đủ để lo hậu sự. Người tôi dạ ca nà plei nhân pầm jeng mình mà bar là in mà terung in kebat dong ke lý do dong ke được tenam.
Đây cũng chỉ là một trong 20 trường hợp tự tìm đến cái chết trong gần 3 năm qua tại xã Ia Ma.
Trong năm 2015, toàn xã với hơn 2.000 dân đã có 12 người chết do tự tử.
Vấn nạn tự tử nhiều đến nỗi địa phương gặp rất nhiều khó khăn trong công tác vận động, tuyên truyền người dân. Rất là khó khăn.
Những thành viên còn lại thì đa số là rơi vào những hộ nghèo, đã nghèo rồi thì nghèo thêm.
Bởi vì là khi tự tử thì cái người còn sống thì nó phải lo ma chay, lo cái vấn đề hậu sự.
Rồi thì trong vấn đề tình cảm thì cũng rất là thiếu sót trong vấn đề tình cảm, rất là đau xót.
Về kinh tế thì sa sút, rất là nghèo, thì ủy ban thì cũng chỉ biết là hỗ trợ một phần rất là nhỏ thôi.
Theo thống kê chưa đầy đủ, trong 10 năm qua, tỉnh Gia Lai đã có khoảng 1.000 người chết.
Do tự tử trong tổng số gần 2.200 vụ tự tử xảy ra trên địa bàn.
Phần lớn trong đó là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Chỉ riêng tại huyện Công Trro, con số này là gần 700 người.
Hầu hết các trường hợp tự tử xảy ra tại các địa bàn vùng sâu vùng xa.
Do người dân kém hiểu biết, điều kiện kinh tế khó khăn.
Điều đáng báo động là vấn nạn tự tử đang có chiều hướng gia tăng trong những năm gần đây.
Và độ tuổi tự tìm đến cái chết ngày một trẻ hơn.